Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Chương trình hôm nay thứ ba ngày mùng 5 tháng 9 sẽ có những nội dung chính sau đây.

Cho muôn đời sau. Trong phần tin quốc tế, Nga sẽ kiện Mỹ về việc tịch thu các tài sản ngoại giao.
Đàm phán lại NAFTA đạt tiến bộ trong những lĩnh vực chủ chốt.
Thưa quý vị, hòa chung không khí chào mừng năm học mới của gần 22 triệu học sinh sinh viên trên cả nước.
Sáng nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự và đánh trống khai giảng năm học.
Tại trường Trung học cơ sở Trưng Vương, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Cùng dự buổi lễ khai giảng có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Trung ương và thành phố Hà Nội.
Biểu dương thành tích trường Trung học cơ sở Trưng Vương đạt được trong suốt thời gian qua.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị tập thể giáo viên học sinh của trường tiếp tục thi đua dạy tốt.
Học tốt, nâng cao chất lượng công tác quản lý, đổi mới phương pháp dạy và học theo hướng hiện đại.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, Đảng và Nhà nước ta luôn coi giáo dục là quốc sách hàng đầu.
Đặt giáo dục ở vị trí cực kỳ quan trọng trong tiến trình phát triển của đất nước.
Giáo dục đào tạo đội ngũ cán bộ có tri thức, kỹ năng để phát triển mạnh mẽ, bền vững.
Đưa đất nước ta tiến lên ngang tầm các nước tiên tiến trong khu vực và trên thế giới.
Chủ tịch nước cũng đề nghị các cháu học sinh cần nỗ lực phấn đấu, học tập, rèn luyện.
Thực hiện tốt năm điều Bác Hồ dạy để trở thành con ngoan trò giỏi, sau này trở thành những tài năng.
Chủ nhân tương lai của đất nước, góp phần xây dựng đất nước ta ngày càng hùng cường.
Nhân dân ta ngày càng ấm no, hạnh phúc, sánh vai với bạn bè Nam Châu như sinh thời Bác Hồ kính yêu hằng mong muốn.
Cũng trong hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự lễ khai giảng năm học mới.
Của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Tại lễ khai giảng, Thủ tướng khẳng định các hoạt động đào tạo, nghiên cứu khoa học và tham mưu.
Tư vấn đường lối chính sách của học viện phải thể hiện rõ bản sắc của ngôi trường cao cấp nhất của Đảng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi tới tất cả các thầy cô giáo.
Học sinh, sinh viên trên cả nước nói chung và toàn thể các cán bộ giảng viên, học viên của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Nói riêng, lời thăm hỏi thân thiết và lời chúc tốt đẹp nhất.
Thủ tướng nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và toàn xã hội luôn quan tâm, coi giáo dục đào tạo là quốc sách hàng đầu.
Là nhân tố quyết định sự thành công của công cuộc công nghiệp hóa, hiện đại hóa, đổi mới, phát triển hội nhập của đất nước.
Việc đào tạo bồi dưỡng xây dựng đội ngũ cán bộ lãnh đạo, quản lý của Đảng, Nhà nước có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Mà Chủ tịch Hồ Chí Minh, người mở đầu sự nghiệp đào tạo cán bộ đã dạy.
Cán bộ là cái gốc của mọi công việc, vì vậy huấn luyện cán bộ là công việc gốc của Đảng.
Phải gắn lý luận với thực tiễn đối với công tác đào tạo của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Yêu cầu này cần phải đặt ra một cách bức thiết vì đối tượng đào tạo của học viện là những người trực tiếp lãnh đạo quản lý ngành, địa phương, đơn vị.
Giáo dục lý luận ở học viện không chỉ nhằm nâng cao hoàn thiện kiến thức khoa học Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Mà còn nhằm xây dựng tầm nhìn chiến lược, rèn luyện năng lực, phát hiện, xử lý những vấn đề mà thực tiễn phát triển đất nước đang đòi hỏi.
Thủ tướng cũng đề nghị Ban Giám đốc Học viện coi trọng việc rèn luyện ý thức tổ chức, kỷ luật, đạo đức, tác phong lối sống của học viên.
Như là một trong những mục đích, yêu cầu, nội dung hữu cơ trong các chương trình đào tạo bồi dưỡng.
Ban giám đốc cần chỉ đạo các đơn vị trực thuộc phối hợp với cấp ủy nơi cử người đi học có những giải pháp cụ thể, đồng bộ nhằm nâng cao chất lượng học tập, rèn luyện của học viên trong toàn hệ thống học viện.
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự lễ khai giảng năm học mới và đánh trống khai trường tại trường Trung học cơ sở Lê Ngọc Hân, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận, biểu dương những thành tích của thầy và trò trường Trung học cơ sở Lê Ngọc Hân đã đạt được trong những năm học qua.
Đồng thời yêu cầu nhà trường tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ đổi mới của toàn ngành cũng như trong phương pháp giảng dạy.
Cùng với dạy chữ, truyền thụ kiến thức, các thầy cô giáo cần phải quan tâm hơn nữa công tác giáo dục đạo đức cho học sinh nhà trường.
Phấn đấu phát huy hơn nữa truyền thống dạy giỏi, học giỏi, đưa trường Trung học cơ sở Lê Ngọc Hân trở thành một trong những hình mẫu về chất lượng giáo dục, đào tạo của tỉnh.
Về dự lễ khai giảng năm học mới tại trường trung học cơ sở Lê Ngọc Hân và là cựu học sinh của nhà trường.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tặng 20 suất học bổng cho các học sinh vượt khó học tốt của nhà trường.
Và tặng nhà trường phòng thiết bị tin học với 30 máy vi tính.
Trong không khí vui tươi, phấn khởi, ngày toàn dân đưa trẻ tới trường, sáng nay, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước đã đến dự lễ khai giảng với thầy và trò trường phổ thông dân tộc nội trú.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông huyện Mường La.
Sau nghi lễ đánh trống khai giảng tại các điểm trường, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã chia sẻ với những khó khăn của các thầy cô giáo.
Và các em học sinh ở vùng tâm lũ.
Phó Chủ tịch nước mong muốn các nhà trường đẩy mạnh hơn nữa công tác giáo dục toàn diện.
Chú trọng giáo dục đạo đức lối sống, giáo dục kỹ năng sống gắn với đặc điểm tâm lý học sinh dân tộc thiểu số.
Quan tâm đến công tác đào tạo bồi dưỡng đội ngũ cán bộ, quản lý giáo viên có phẩm chất chính trị, có đạo đức tốt, chuyên môn nghiệp vụ vững vàng.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng đề nghị các cấp ủy, chính quyền tỉnh Sơn La và huyện Mường La tiếp tục quan tâm.
Có những đóng góp thiết thực hơn nữa đối với ngành giáo dục và đào tạo địa phương nói chung và các trường học của huyện Mường La vừa bị thiệt hại nặng nề sau mưa lũ vừa qua.
Quy hoạch sắp xếp trường lớp một cách hợp lý, phù hợp với điều kiện thực tế của địa phương, tạo điều kiện cho mọi học sinh đều được đến trường, không có học sinh bỏ học.
Nhân dịp này, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao 269 suất học bổng trị giá 1 triệu đồng một suất cho các em học sinh trong trường.
Và các phần quà phục vụ cho công tác giảng dạy học tập của nhà trường.
Cùng ngày tại Thái Nguyên, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ kiêm Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã đến chúc mừng và dự lễ khai giảng với thầy và trò trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến.
Phát biểu tại lễ khai giảng, đồng chí Phạm Bình Minh đánh giá cao sự phát triển vượt bậc ngày càng được củng cố, hoàn thiện về bộ máy tổ chức, quy mô và cơ sở vật chất của trường. Bà Nguyễn Thị Duy Thoa, Chủ tịch Hội đồng
Đồng chí mong muốn các thầy cô giáo, cán bộ viên chức trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến nói riêng và ngành giáo dục Thái Nguyên nói chung cùng đồng lòng tạo nên chuyển biến mới về chất lượng và hiệu quả giáo dục.
Dành tâm huyết vì sự phát triển giáo dục, góp phần xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao, phục vụ sự xây dựng và phát triển đất nước.
Ngay sau buổi lễ, đồng chí Phạm Bình Minh cùng các đại biểu trong đoàn công tác đã có buổi làm việc, nghe báo cáo của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Nguyên về tình hình phát triển kinh tế xã hội của tỉnh sau 20 năm tái lập, tiến độ triển khai thực hiện một số dự án trọng điểm của tỉnh. Về dự lễ khai

Đều đến trường trong không khí phấn khởi, tưng bừng khai giảng năm học mới. Trên gương mặt các em bừng sáng lên niềm vui được đi học trở lại, như chưa hề có trận lũ lịch sử đã đi qua.

Các trường học mà có học sinh bán trú thì hiện nay là cơ sở vật chất của các cháu còn nhiều khó khăn, thứ nhất là về nhà, cơ bản là nhà cửa, thế và các cái đồ dùng trang thiết bị cho các cháu ở bếp ăn thì còn có khó khăn, thì cũng cần là có cái sự hỗ trợ của chung tay của các cấp các ngành, thế và của nhà nước cũng như là của các nhà hảo tâm đối với địa phương được tốt hơn.
Ngày đầu tiên khai giảng năm học mới ở vùng rốn lũ Mù Cang Chải thật ấm áp và vui tươi. Những ước mơ làm chú bộ đội, làm cô giáo dạy học cho bản làng.
Được các em mang theo làm hành trang trong suốt quá trình học tập.
Chính những ước mơ ấy đã thắp sáng lên niềm tin vào tương lai, xua tan đi nỗi đau mất mát khi cơn lũ đi qua.
Hôm nay, học sinh các đồng bào dân tộc trên tuyến biên giới của tỉnh Gia Lai cũng nô nức trong ngày khai giảng.
Ở một số nơi do điều kiện đi lại khó khăn, bộ đội biên phòng đã cùng tham gia vận động giúp đỡ học sinh tới trường.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã biên giới Yanan.
Huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Cháu Rơ Châm Hơ Bình, dân tộc Gia Rai ở làng Tung, xã Ia, biên giới Ia Nan, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai, thuộc diện hộ nghèo, cha mất sớm.
Sáng sớm tinh mơ, cháu Hơ Bình đã háo hức dậy chuẩn bị cho năm học mới.
Chưa đến 6 giờ sáng, cháu đã sẵn sàng để tới trường.
Do đường đi lại khó khăn, mẹ lại bị tàn tật, cháu Hơ Bình được các cán bộ của đồn biên phòng Ia Nan tới giúp trở tới trường.
Gia đình chúng tôi cảm ơn bộ đội biên phòng nhiều lắm.
Gia đình tôi rất khó khăn, nhờ bộ đội biên phòng giúp đỡ mà con tôi duy trì được việc học.
Cháu học cũng khá, gia đình tôi rất vui và cảm ơn rất nhiều.
Cùng với toàn thể tập thể cán bộ là đã đóng góp cũng như là giúp đỡ các cháu, là có hai cháu người Việt Nam và một cháu Campuchia.
Thì ngoài cái sự giúp đỡ bằng cái vật chất là hàng tháng là mỗi cháu là 500.000.
Ngoài ra thì còn giúp đỡ đối với những cháu.
Ở xa thì đơn vị bố trí cũng như cử cán bộ anh em là xuống giúp đỡ đưa cháu đến trường.
Hơ Bình cũng là một trong 48 em học sinh được Bộ đội Biên phòng tỉnh Gia Lai hỗ trợ giúp đỡ trong chương trình.
Nâng bước chân em đến trường được triển khai tại 7 xã biên giới trong suốt nhiều năm qua.
Từ đó đã tạo điều kiện cho các em học sinh người đồng bào dân tộc thiểu số còn nhiều khó khăn được đến với con chữ.
Tuy nhiên, do địa bàn rộng, đời sống còn thấp khiến việc duy trì sĩ số các em học sinh ở vùng biên giới này vẫn còn là điều trăn trở.
Nhiều thầy cô giáo là phải vượt đường rừng 4-5 cây số để đến tận nhà để mà vận động học sinh ra lớp.
Nhưng mà năm vừa rồi thì cũng nhà trường cũng làm rất là nhiều việc, cho nên là năm vừa rồi thì có 6 học sinh bỏ học.
Năm học này, toàn tỉnh Gia Lai có gần 383.000 học sinh theo học tại hơn 830 trường.
Từ bậc mầm non đến trung học phổ thông tăng khoảng 3 học sinh so với năm học trước.
Tại nhiều nơi, xác định được đặc thù của vùng sâu, vùng xa, ngành giáo dục cùng với cả hệ thống chính trị.
Đã tập trung mọi nguồn lực để đảm bảo các điều kiện cho học sinh tới lớp, tập trung vận động học sinh đến lớp, hạn chế tình trạng học sinh bỏ học.
Tiếp nối chương trình, công tác bảo quản tư liệu quốc gia, hoạt động gìn giữ những giá trị vô giá cho muôn đời sau.
Thưa quý vị, chiều nay Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nghe báo cáo về công tác chuẩn bị tổ chức hội nghị.
Ứng phó với biến đổi khí hậu tại đồng bằng sông Cửu Long.
Theo đề án, hội nghị sẽ được coi là hội nghị diên hồng cho đồng bằng sông Cửu Long nhằm hiệu triệu các tư tưởng lớn.
Giúp cho chính phủ Việt Nam và các địa phương đồng bằng sông Cửu Long xác định các nhóm giải pháp chiến lược.
Về chuyển đổi có quy mô lớn nhằm phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long với tầm nhìn đến năm 2100.
Hội nghị sẽ mang tên chuyển đổi mô hình phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Thích ứng biến đổi khí hậu. Hội nghị tập trung đánh giá tổng quan về các cách thức mà đồng bằng sông Cửu Long gặp phải.
Trong điều kiện biến đổi khí hậu hiện nay và tới năm hai.
Trong đó, đặc biệt là các cách thức xoay quanh việc quản lý tổng hợp tài nguyên nước.
Nhận định về các cơ hội mở ra cho phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Trên cơ sở đó, đề xuất các nhóm giải pháp chiến lược mang tính chất chuyển đổi có quy mô lớn.
Để đồng bằng sông Cửu Long có thể phát triển bền vững trong điều kiện tác động của hoạt động sử dụng nước.
Xuyên biên giới và biến đổi khí hậu trong thời gian tới. Giao cho Bộ Tài nguyên Môi trường chủ trì.
Thủ tướng yêu cầu cần phải có phương án dễ hiểu, dễ vận dụng và có tính chất toàn vùng.
Liên vùng, không để bị động.
Bên cạnh đó cần phải áp dụng khoa học công nghệ và quản lý trên cơ sở.
Nghiên cứu thực tiễn cũng như cần tìm nguồn lực tài chính phù hợp để hỗ trợ phát triển.
Thủ tướng giao cho ba bộ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ và Môi trường, Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn làm kịch bản điều hành ba hội nghị để vận dụng trí tuệ.
Và trách nhiệm của các bộ có liên quan.
Hội nghị sẽ được tổ chức vào ngày 26 đến ngày 27 tháng 9 tại thành phố Cần Thơ.
Với tổng số đại biểu khoảng 500 người, bao gồm các đại biểu là chuyên gia.
Các nhà khoa học trong và ngoài nước, các tổ chức đối tác phát triển.
Cùng các lãnh đạo bộ ngành trung ương và địa phương của đồng bằng sông Cửu Long.
Tại buổi giao ban báo chí do Thành ủy Hà Nội tổ chức chiều nay ngày 5 tháng 9.
Sở Y tế Hà Nội cho biết trong tuần từ 28 tháng 8 đến mùng 3 tháng 9.
Hà Nội có hơn 2.600 trường hợp mắc sốt xuất huyết, giảm hơn 300 trường hợp so với tuần trước.
Trong tuần không ghi nhận trường hợp tử vong do sốt xuất huyết.
Theo báo cáo từ ngày 1 tháng 1 đến nay, toàn thành phố ghi nhận hơn 24.000 trường hợp.
Trong đó 7 trường hợp tử vong do sốt xuất huyết.
Số ổ dịch cũng đã được khống chế.
Qua 14 ngày không xuất hiện thêm bệnh nhân mới.
Đến nay, Hà Nội đã phun hóa chất đến hơn 120.000 hộ thuộc diện khoanh vùng.
Tuy nhiên, theo thống kê, vẫn còn đến 10% hộ gia đình đóng cửa, không hợp tác phun hóa chất.
Liên quan đến thông tin hiện có một số đối tượng giả danh cán bộ dịch tễ.
Đến mời các hộ dân phun thuốc diệt mũi và thu tiền.
Ông Hoàng Đức Hạnh, Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết.
Hiện nay, thành phố đang tiến hành phun diện rộng tại những khu vực có dịch và không thu tiền.
Sở đã nhận được thông tin có tình trạng giả danh cán bộ y tế.
Và đã có văn bản nhắc các địa phương về tình trạng này.
Đồng thời khuyến cáo các hộ dân trước khi phun phải kiểm tra, xác minh kỹ.
Chiều nay tại Hà Nội, báo Nhân dân đã có buổi tiếp đoàn báo Pasason.
Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào do ông Sỉ Văn Hom Say Nha Đệt làm trưởng đoàn.
Sang thăm và làm việc tại Việt Nam từ ngày bốn đến ngày 13 tháng 9.
Tại buổi tiếp, đồng chí Lê Quốc Khánh, Phó Tổng biên tập báo Nhân dân.
Chào mừng đoàn báo Passason và chúc đoàn có chuyến thăm tốt đẹp tại Việt Nam.
Vào đúng dịp kỷ niệm 72 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
năm năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Lào.
Đây cũng là dịp để củng cố tình hữu nghị.
Truyền thống vốn có từ lâu đời của hai bên.
Qua trao đổi tình hình hoạt động của cơ quan báo chí hai bên.
Đồng chí Lê Quốc Khánh cho biết.
Ấn phẩm hàng đầu hiện nay của báo Nhân dân là Nhân dân hàng ngày.
Số lượng phát hành gần 200.000 bản một ngày.
Cùng các ấn phẩm Nhân Dân cuối tuần.
Nhân dân hàng tháng, Thời nay, Nhân dân điện tử.
Bên cạnh đó, truyền hình nhân dân cũng là một trong những kênh truyền hình thiết yếu của quốc gia.
Cảm ơn tình cảm của cán bộ báo Nhân dân dành cho đoàn.
Ông Sỉ Văn Hom Say Nha Đệt, trưởng đoàn báo Pa Sa Sông mong muốn trong thời gian tới.
Báo Nhân dân và báo Pasason sẽ có nhiều trao đổi nghiệp vụ.
Để có thêm kinh nghiệm hoạt động trong lĩnh vực báo chí.
Góp phần tăng cường hơn nữa sự hiểu biết lẫn nhau của hai bên.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 72 năm Quốc khánh ngày hai tháng 9.
Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước đã tổ chức trưng bày tập sắc lệnh của Chủ tịch Chính phủ lâm thời.
Nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa từ năm 1945 đến năm một nghìn chín trăm.
Đây chỉ là một trong hàng ngàn tài liệu lưu trữ quốc gia đang được Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Lưu giữ, bảo quản vô cùng nghiêm ngặt để phục vụ cho công tác nghiên cứu lịch sử.
Và phát huy giá trị đặc biệt trong thực tiễn xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đây là tập sắc lệnh của Chủ tịch Chính phủ lâm thời nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Từ năm 1945 đến năm 1946.
Bao gồm 118 sắc lệnh liên quan đến nhiều sự kiện trọng đại của đất nước.
Gắn liền với thành quả của Cách mạng tháng 8.
Và sự thành lập, hoạt động của Chính phủ lâm thời nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Những dòng chữ trong từng trang sắc lệnh vẫn còn rõ nét như thế này.
còn đây là những bức ảnh được chụp vào những năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm

Gắn liền với những sự kiện trọng đại của dân tộc.
Tất cả những hiện vật này đều đã trải qua thời gian trên 70 năm.
Và là bảo vật của đất nước.
Để các bảo vật được giữ chất lượng tốt nhất như hiện nay.
Không chỉ đòi hỏi những điều kiện bảo quản nghiêm ngặt.
Tại Trung tâm Lưu trữ Quốc gia ba.
Mà còn là một hành trình bền bỉ.
Đòi hỏi nhiều kỳ công và sự tâm huyết.
Của đội ngũ những người làm công tác lưu trữ.
của đội ngũ những người làm công tác lưu trữ

không chỉ đòi hỏi những điều kiện bảo quản nghiêm ngặt
và sự tâm huyết của đội ngũ những người làm công tác lưu trữ
Theo số liệu từ Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Hiện 4 trung tâm lưu trữ quốc gia trực thuộc.
Đang bảo quản hơn 30 km tính về chiều dài.
Giá chứa đựng các tài liệu.
Trong đó có nhiều tư liệu cổ thể hiện trên các chất liệu.
Như giấy, ảnh, băng từ, gỗ.
Phản ánh đời sống kinh tế chính trị.
Văn hóa xã hội Việt Nam từ thế kỷ 15 đến nay.
Tất cả những tài liệu quốc gia ấy.
Đều đang được bảo quản trong những điều kiện tốt nhất.
Việc lưu trữ và bảo quản các tài liệu quốc gia.
Không chỉ là hoạt động đặc thù.
Trách nhiệm của những người làm lưu trữ.
Mà hơn cả những tài liệu ấy sẽ phát huy giá trị đặc biệt.
Trong thực tiễn xây dựng và bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Trong thời đại công nghệ số không ngừng phát triển như hiện nay.
Số hóa các tài liệu lưu trữ quốc gia.
Cũng trở thành một yêu cầu cấp bách đối với ngành lưu trữ.
Vậy Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Đang tiến hành số hóa các tài liệu như thế nào?
Để đáp ứng nhu cầu nghiên cứu của độc giả.
Cũng như phục vụ cho công tác tuyên truyền.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Mời quý vị cùng theo dõi cuộc trao đổi.
Giữa phóng viên của truyền hình nhân dân.
Với ông Đặng Thanh Tùng.
Cục trưởng Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Xin chào ông Đặng Thanh Tùng.
Trước tiên thì xin cảm ơn ông đã nhận lời trả lời phỏng vấn.
Của kênh truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, được biết rằng hiện nay Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Là nơi đang lưu giữ và bảo quản hàng ngàn những hiện vật.
Những tài liệu quý giá của đất nước.
Trong bối cảnh hiện nay, khi mà công nghệ thông tin không ngừng phát triển.
Thì việc số hóa các tài liệu, các hiện vật quý hiếm đó.
Có lẽ đã trở thành một việc làm cấp bách.
Một yêu cầu đặt ra cho Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Vậy thì cụ thể hiện nay phía Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Đang có những việc làm như thế nào để số hóa các tài liệu đó.
Thưa ông? Chúng ta đang ở ngưỡng cửa.
Của cuộc cách mạng công nghệ số 4.
Điều đó nói lên là công tác văn thư lưu trữ.
Đặc biệt là công tác lưu trữ.
Phải sẵn sàng để đáp ứng các yêu cầu.
Của phát triển chính phủ điện tử.
Nhà nước cũng đã đầu tư xây dựng.
Một cái trung tâm bảo hiểm tài liệu lưu trữ quốc gia.
Ở Mê Linh.
Ở đó thì lưu trữ các cái microfilm.
Là các cái bản chụp phim.
Từ các tài liệu lưu trữ.
Và song song với đó là các cái bản lưu trữ số hóa.
Scan các cái tài liệu số để mà lưu trữ dưới các dạng file.
Trong các cái ổ cứng chuyên dụng.
Hoặc là trên các cái băng từ.
Để làm sao mà đảm bảo cái sự thời gian lưu trữ.
Tài liệu được lâu nhất.
Hơn thế nữa là để đáp ứng cái yêu cầu.
Của chính phủ điện tử.
Đáp ứng yêu cầu của dịch vụ công trực tuyến.
Thì trong thời gian gần đây.
Thực hiện cái chỉ đạo của lãnh đạo chính phủ.
Thì Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Đang đẩy mạnh cái việc số hóa.
Và đưa các cái tài liệu số hóa.
Từng bước đưa tài liệu số hóa.
Lên trên mạng internet.
Để cung cấp cho công chúng.
Không chỉ trong nước mà cả nước ngoài.
Các dịch vụ công về khai thác tài liệu.
Công tác tuyên truyền bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Đang là một việc làm được Đảng, Nhà nước.
Cùng các bộ ngành hết sức quan tâm.
Vậy trong bối cảnh đó, việc số hóa các tài liệu.
Hiện vật cũng như đưa các tài liệu hiện vật đó.
Đến gần hơn với công chúng.
Sẽ có ý nghĩa như thế nào?
Trong công tác tuyên truyền ý thức bảo vệ.
Chủ quyền biển đảo của chúng ta, thưa ông?
Theo cái chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước sẽ tiến hành.
Số hóa các cái tấm mộc bản này.
Đưa lên trên mạng internet.
Để giới thiệu với bạn bè thế giới.
Về các cái bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Thể hiện ở trong tài liệu lưu trữ.
Thể hiện ở trong di sản tư liệu thế giới.
Để khẳng định cái chủ quyền.
Không thể chối cãi của chúng ta đối với.
Hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Và bằng cách đó.
Thì tài liệu lưu trữ nói chung.
Cũng như là Mộc Bản và Châu Bản nói riêng.
Sẽ góp phần vào thực hiện một cái vai trò.
Một cái sứ mệnh rất đặc biệt.
Là đưa Việt Nam chúng ta hội nhập với thế giới.
Nhưng cũng khẳng định bản sắc văn hóa.
Bản sắc của dân tộc ta.
Đặc biệt là cái truyền thống.
Yêu chuộng hòa bình tự do.
Nhưng cũng là khẳng định chủ quyền.
Khẳng định cái biên giới lãnh thổ.
Biên giới hải đảo.
Như là một phần không thể thiếu.
Không thể tách rời của Tổ quốc.
Vâng, xin trân trọng cảm ơn ông về những chia sẻ vừa rồi.
Trong phần tin quốc tế.
Nga sẽ kiện Mỹ về việc tịch thu các tài sản ngoại giao.
Đàm phán lại NAFTA đạt tiến bộ trong những lĩnh vực chủ chốt.
Mới đây, Mỹ đã yêu cầu đóng cửa một số cơ sở ngoại giao.
Và tịch thu các tài sản ngoại giao của Nga tại nước này.
Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết.
Ông sẽ giao Bộ Ngoại giao Nga kiện lên tòa án ở Mỹ việc này.
Tổng thống Putin cho biết.
Hiện số nhân viên ngoại giao Nga ở Mỹ là 455 người.
Trong đó có 155 người làm việc tại Liên Hợp Quốc.
Vì vậy, thực tế Nga chỉ có 300 nhân viên ngoại giao tại Mỹ.
Do đó, Nga có quyền yêu cầu Mỹ cắt giảm thêm 155 nhân viên ngoại giao của nước này tại Nga.
Tổng thống Nga nhấn mạnh.
Phía Mỹ tước quyền sử dụng tài sản của Nga là sự vi phạm quyền sở hữu tài sản của nước này.
Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Nga vẫn bày tỏ hy vọng.
Có thể tìm được điểm thỏa hiệp với Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Khi giải quyết các vấn đề song phương và quốc tế.
Các nhà đàm phán của ba nước Canada, Mỹ và Mexico đã đạt tiến bộ về các vấn đề chính.
Như năng lượng, doanh nghiệp nhỏ và viễn thông.
Nhằm sửa đổi Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ.
Mặc dù tại vòng đàm phán thứ hai về hiện đại hóa NAFTA.
Các đại diện Mexico, Mỹ và Canada đã thống nhất về vấn đề năng lượng.
Cải thiện điều kiện cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ và đơn giản hóa thủ tục hải quan.
Song lại gặp khó khăn trong đàm phán về lĩnh vực ô tô, lao động và cơ chế giải quyết bất đồng.
Trong khuôn khổ của vòng đàm phán, các bên đã làm việc về nhiều lĩnh vực khác nhau.
Như tiếp cận thị trường hàng hóa, thương mại số, doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Minh bạch và chống tham nhũng, đầu tư, quy định xuất xứ và môi trường.
Dự kiến vòng đàm phán tiếp theo về sửa đổi NAFTA sẽ bắt đầu từ ngày 24 tháng 9 tới tại Ottawa.
Theo thống kê, trao đổi thương mại giữa ba quốc gia Bắc Mỹ đạt trên 1.300 tỷ đô la vào năm 2000.
Xu hướng sử dụng các phương tiện tiêu thụ năng lượng sạch đang bùng nổ mạnh mẽ.
Tuy nhiên, thế giới có thể sẽ không thay thế được.
Một nửa số phương tiện di chuyển chạy bằng động cơ điện thay vì động cơ đốt như mục tiêu tới năm 2030.
Do tốc độ tiêu thụ phương tiện chạy bằng động cơ điện hiện vẫn chưa đủ mạnh.
Dự báo đến năm 2022, doanh số bán các phương tiện xe điện sẽ không thể bằng doanh số bán các phương tiện chạy bằng động cơ đốt trong.
Theo đúng kế hoạch đã đề ra.
Kể cả khi doanh số bán các phương tiện sạch trong những năm tới có thể tăng lên theo bội số nhân.
Thì cũng không thể đạt được mục tiêu đã đề ra trong Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu ký năm 2015.
Giải pháp lúc này không chỉ là nỗ lực đẩy nhanh tốc độ tiêu thụ các loại phương tiện sử dụng động cơ điện.
Mà cần có sự kết hợp giữa các đơn vị công và tư nhân.
Việc đẩy mạnh sản lượng điện tiêu thụ là một trong những yếu tố chính tạo nên tính hiệu quả trong sử dụng năng lượng.
Khi người tiêu dùng dần từ bỏ các nguồn nhiên liệu từ than đá.
Tính đến nay, trứng bẩn nhiễm chất fipronil đã được phát hiện tại 40 quốc gia.
Trong đó có 24 nước thuộc Liên minh châu Âu EU.
Ngày hôm nay, các nước thành viên đã nhóm họp để thảo luận về cách thức xử lý vụ bê bối này.
Hàng triệu quả trứng đã được thu hồi tại các siêu thị ở châu Âu.
Tuy nhiên, người dân đang hết sức lo ngại rằng rất nhiều trứng nhiễm fipronil đã được sử dụng trong chuỗi thực phẩm.
Như bánh quy, bánh ngọt và salad.
Ngoài các quốc gia EU, Mỹ, Nga, Nam Phi, Thổ Nhĩ Kỳ và Hàn Quốc cũng đã phát hiện chứng nhiễm hóa chất fipronil.
Riêng tại Hà Lan, ô nhiễm trứng bẩn đã gây thiệt hại khoảng 176 triệu đô la.
Fipronil được sử dụng phổ biến trong các sản phẩm thú y để diệt bọ chét, rận bọ chó.
Nhưng bị EU cấm sử dụng cho các loại động vật chăn nuôi lấy thịt như gà.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, nếu sử dụng với số lượng lớn.
Loại hóa chất này có thể gây nguy hiểm nhẹ cho thận, gan và tuyến.
Giáp. Trước tình hình căng thẳng hiện nay tại bán đảo Triều Tiên.
Tổng thống Thụy Sĩ cho biết quốc gia này sẵn sàng làm trung gian giúp giải quyết cuộc khủng hoảng.
Tổng thống Thụy Sĩ Doris Leuthard cho biết Thụy Sĩ sẽ làm trung gian giúp giải quyết cuộc khủng hoảng Triều Tiên.
Bao gồm tổ chức các cuộc đàm phán cấp bộ trưởng.
Tuy nhiên, bà Doris Leuthard cũng nhấn mạnh giờ là lúc để ngồi xuống bàn đàm phán và các cường quốc đều phải có trách nhiệm.
Trong một diễn biến liên quan, hãng tin Yonhap của Hàn Quốc đưa tin.
Nước này đã phát hiện các dấu hiệu cho thấy Triều Tiên đang chuẩn bị cho nhiều vụ phóng tên lửa mới.
Nhiều khả năng là tên lửa liên lục địa.
Bộ Ngoại giao Hàn Quốc ngày hôm nay cũng tuyên bố nước này đang theo đuổi các biện pháp trừng phạt mạnh tay đối với Triều Tiên.